Tiếp tục chuyến thăm và làm việc của Chủ tịch Quốc hội tại Trung Quốc.
Chiều nay tại Đại lễ đường Nhân dân ở thủ đô Bắc Kinh.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình khẳng định, lãnh đạo cấp cao Đảng.
Nhà nước Trung Quốc hoan nghênh chuyến thăm của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và gửi lời thăm hỏi thân thiết tới Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc bày tỏ tình cảm cá nhân với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Và vui mừng được biết sức khỏe của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đã hồi phục.
Trân trọng chuyển lời mời Tổng Bí thư, Chủ tịch nước sớm thăm lại Trung Quốc.
Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cho rằng.
Hai nước cần thúc đẩy hợp tác một cách toàn diện trên các kênh đảng, chính phủ.
Hai cơ quan lập pháp, mặt trận Tổ quốc.
Đồng thời đánh giá cao sự hợp tác giữa hai cơ quan lập pháp.
Mong muốn hai cơ quan lập pháp xây dựng cơ chế hợp tác thường xuyên.
Trong hợp tác song phương, Chủ tịch Trung Quốc mong muốn hai nước tiếp tục hợp tác.
Trên các cơ sở phát triển với bản sắc riêng của mỗi nước.
Trong kết nối hạ tầng, hướng tới những dự án kiểu mẫu trong hợp tác kinh tế giữa hai nước.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cảm ơn về sự đón tiếp chú đáo, trọng thị.
Nhiệt tình, thắm tình đồng chí của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình.
Và các nhà lãnh đạo của Trung Quốc dành cho đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chúc mừng Trung Quốc đã tổ chức thành công.
Diễn đàn cấp cao hợp tác quốc tế Vành đai và Con đường lần thứ hai.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí trong bối cảnh tình hình quốc tế và khu vực diễn biến nhanh.
Và phức tạp như hiện nay, cả hai nước đều có nhu cầu duy trì môi trường hòa bình.
Ổn định để tiến hành công cuộc đổi mới và cải cách mở cửa, xây dựng nhà nước pháp quyền.
Xã hội chủ nghĩa do dân và vì dân, tạo sự đồng thuận trong nhân dân.
Hai nhà lãnh đạo thống nhất ủng hộ chính phủ hai nước tăng cường chỉ đạo thực hiện nghiêm túc.
Các thỏa thuận và nhận thức chung cấp cao đã đạt được.
Trên tinh thần quan hệ đối tác chiến lược toàn diện, đẩy mạnh hơn nữa hợp tác hiệu quả.
Giữa Việt Nam và Trung Quốc trên tất cả các lĩnh vực, bảo đảm cân bằng lợi ích.
Đôi bên cùng có lợi, tạo sự đồng thuận và ủng hộ rộng rãi của nhân dân hai nước.
Về việc phát triển quan hệ Việt Trung.